Có thể do sóng đánh cuốn trôi thi thể vào hộp kỹ thuật phía sau lái của cano.
Đây là nạn nhân tử vong thứ 16 trong vụ chìm cano du lịch.
Cho đến thời điểm này, còn một bé trai sinh năm 2019 vẫn mất tích.
Cũng trong rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt khám nghiệm hiện trường.
Chiếc cano gặp nạn.
Cano số hiệu QNA 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023.
Trọng tải toàn phần.
Sức kéo đẩy là 4,1 tấn.
Tương ứng được phép chở là 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng 3.
Đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an về triển khai các biện pháp khắc phục.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy nội địa gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng xảy ra.
Vào ngày 26 tháng 2 tại vùng biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông đã có điện chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố tập trung phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra, thống kê đánh giá thực trạng tất cả hoạt động vận tải hành khách.
Có liên quan đến phương tiện thủy nội địa, hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định.
Ngang sông, dọc sông, du lịch, lễ hội, lưu trú, nghỉ đêm, cụ thể như sau.
Tập trung vào điều kiện hoạt động của cảng, bến thủy nội địa có liên quan đến hoạt động vận tải hành khách.
Điều kiện hoạt động của phương tiện, thuyền viên, điều kiện kinh doanh vận tải, phương án cứu nạn cứu hộ tại chỗ.
Công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy nội địa.
Riêng đối với các tuyến vận tải đường thủy từ bờ ra đảo phải xác định rõ trách nhiệm của từng cơ quan có liên quan.
Đặc biệt là ở những nơi có nhiều lực lượng cùng có chức năng xử lý vi phạm.
Nhưng không xác định cơ quan chịu trách nhiệm chính trong việc bảo đảm an ninh, an toàn trong hoạt động vận tải hành khách.
Thông qua công tác rà soát để làm rõ những tồn tại bất cập trong hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy nội địa.
Nhất là việc thiết kế phương tiện gây khó khăn cho việc thoát nạn khi xảy ra sự cố, tai nạn.
Phân tích đánh giá nguyên nhân xảy ra các vụ tai nạn giao thông đường thủy và đề xuất giải pháp khắc phục.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường thủy, trong đó tập trung kiểm tra ngay tại các đầu bến.
Các địa bàn phức tạp về hoạt động vận tải hành khách, kiên quyết đình chỉ hoạt động và không cho xuất bến.
Đối với các phương tiện không đảm bảo điều kiện an toàn như chở quá số người quy định, thiếu thiết bị an toàn.
Cứu sinh, cứu đắm, không có danh sách hành khách theo quy định hoặc khi điều kiện thời tiết không đảm bảo.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho các chủ doanh nghiệp, cá nhân kinh doanh vận tải hành khách, thuyền viên.
Người tham gia giao thông nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Kiến thức về cách xử lý tình huống, công tác cứu nạn, cứu hộ khi xảy ra sự cố bất ngờ hoặc tai nạn giao thông đường thủy.
Yêu cầu các chủ doanh nghiệp, cá nhân kinh doanh vận tải hành khách kiểm tra, bảo dưỡng phương tiện.
Sau thời gian dài không hoạt động do dịch Covid-19 trước khi đưa vào sử dụng.
Thông tin về vụ án giết người nghiêm trọng vừa xảy ra tại Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đang huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ truy tìm đối tượng đã dùng dựa tấn công bố ruột.
Đến tử vong tại địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 26 tháng 2, do xảy ra mâu thuẫn nên đối tượng Nguyễn Văn Minh, 33 tuổi.
Ở thôn Lại Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã dùng dựa tấn công bố ruột.
Sau khi gây án, đối tượng Minh đã bỏ trốn vào rừng, còn vết thương của nạn nhân quá nặng nên đã tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng để truy tìm đối tượng gây án.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở, cho đến chiều ngày hôm qua, lực lượng công an vẫn chưa tìm ra được tung tích của đối tượng gây án.
Trong khi đó tại Cà Mau vào tối ngày 24 tháng 2, Công an tỉnh Cà Mau đã nhận được tin báo về cái chết của một người đàn ông 90 tuổi.
Trú tại ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi với nhiều thương tích ở vùng đầu.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, chỉ sau vài giờ đồng hồ.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Cà Mau phối hợp cùng công an huyện Đầm Rơi đã làm sáng tỏ vụ án giết người cướp tài sản.
Hung thủ là ai và động cơ nào đã khiến cho nghi phạm có thể thực hiện hành vi quyết liệt đến như vậy?
Xin mời quý vị theo dõi ghi nhanh của nhóm phóng viên ANTV tại Cà Mau.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 2, bà Nguyễn Thị Mai Thảo về nhà thì phát hiện cha ruột là ông Nguyễn Văn Phương tử vong ở ngoài sân.
Bà Thảo và người thân đến đưa ông Phương vào trong nhà kiểm tra.
Thì phát hiện trên người ông Phương có nhiều vết thương lạ.
Thêm vào đó, số tiền trên chục triệu đồng mà ông Phuông thường mang theo trên người đã không còn.
Nghi vấn nên gia đình đã trình báo công an xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi.
Vụ việc gây xôn xao tại vùng quê vốn rất yên bình.
những cái dấu vết như vậy đó nó đáng nghi

Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Phối hợp cùng công an huyện Đầm Rơi nhanh chóng đến hiện trường làm sáng tỏ vụ án trong thời gian nhanh nhất.
Qua điều tra, lực lượng thực hiện nhiệm vụ xác định đây là vụ án giết người.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nghi phạm của vụ án đã được xác định là Quách Thành Lâm.
Sinh ngày 28 tháng 10 năm 2005, ngụ tại ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi, đối diện với nhà của bị hại.
Sau khi nhận được tin báo, được sự chỉ đạo sát sao của giám đốc công an tỉnh.
Phòng cảnh sát hình sự đã cử ban chỉ huy phòng cùng điều tra viên, cán bộ trinh sát có nhiều kinh nghiệm trong đấu tranh khám phá.
Chúng tôi kết hợp với công an huyện Đầm Dơi đến ngay hiện trường sàng lọc các đối tượng nghi vấn bằng các biện pháp nghiệp vụ của mình.
Và trong vài giờ đã xác định đối tượng L là thực hiện hành vi phạm tội.
Rồi chúng tôi củng cố tài liệu chứng cứ và đấu tranh và tiến hành bắt giữ điều tra theo quy định của pháp luật.
Theo khai nhận ban đầu, do là hàng xóm nên Lâm thường đến nhà.
Ông Nguyễn Văn Phuông chơi và biết ông thường để tiền trong người.
Tối ngày 24 tháng 2, biết ông Phương ở nhà một mình nên Lâm nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi thì bị ông Phương phát hiện, Lâm đã dùng cây gậy đập nhiều nhát vào đầu ông làm nạn nhân tử vong.
Sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng và đem về nhà cất giấu.
Từ những chứng cứ và lời khai thu thập được, lực lượng điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp và thu giữ số tang vật được Lâm cất giấu trong nhà.
Hiện đối tượng và tang vật đã được di lý.
Công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc. Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Hoàng Văn Huy.
Lều Văn Luận, Đinh Trung Hiếu cùng chú ở tỉnh Hưng Yên và Nguyễn Văn Hoàng chú ở tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Đáng chú ý, đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen với số con nợ lên tới cả trăm người.
Nạn nhân là một thanh niên trú ở xã Trắc Văn, thị xã Duy Tiên.
Trước đó, nạn nhân có vay hơn 100 triệu đồng với lãi suất cao của một trong số bốn đối tượng này.
Nhưng chưa trả lãi theo thỏa thuận.
Vào ngày 19 tháng 2, nạn nhân đang điều khiển xe ô tô tải thì bất ngờ bị bốn đối tượng đi xe ô tô 7 chỗ.
Chặn ép đầu xe rồi khống chế đưa về Hưng Yên.
Nhóm đối tượng đe dọa và ép buộc nạn nhân viết giấy bán xe ô tô trên và một giấy vay nợ 180 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã phối hợp với công an thành phố Hưng Yên. Về tội gì?
Nhanh chóng điều tra và bắt giữ được bốn đối tượng gồm Huy, Luận, Hiếu và Hoàng.
Thu giữ được toàn bộ số vật chứng vụ án gồm hai xe ô tô và các tài liệu khác.
Qua khám xét thu thập tài liệu, bước đầu cơ quan công an xác định từ cuối năm 2021 cho đến nay.
Các đối tượng cho gần 100 người vay lãi suất cao với tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng.

Trong ngày hôm qua, số ca mắc tăng lên gần 87.000 ca. Hà Nội xếp vị trí nhiều nhất với hơn 11.517 F0.
Suốt hơn một tháng vừa qua, Hà Nội liên tục đứng đầu cả nước về số ca mắc COVID-19.
Tuy nhiên, theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, chỉ 1,5% trong số này phải nhập viện.
Trong đó chỉ có chưa đến 900 ca nặng nguy kịch, 3.500 ca diễn biến mức độ trung bình.
Sở Y tế Hà Nội cho biết thành phố đã chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền phối hợp với ngành y tế.
Huy động nhân lực hỗ trợ cho tuyến y tế cơ sở từ các lực lượng như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Các lực lượng y tế công lập, các bác sĩ đã nghỉ hưu, huy động cả học sinh, sinh viên từ các trường đại học.
Cao đẳng chuyên ngành y dược tham gia hỗ trợ, đồng thời tập huấn phổ biến cho tất cả các quận huyện.
Trong việc triển khai áp dụng công nghệ thông tin để xác nhận và tiếp qua Zalo.
Hoặc bất kỳ hình thức điện tử nào có thể sử dụng được.
Người dân được xác nhận đã dương tính khỏi bệnh, hoàn thành cách ly, sau đó được gửi văn bản cứng.
Giấy tờ qua tổ dân phố, tổ covid cộng đồng hay ban quản lý các tòa nhà trung cư.
Cũng theo Sở Y tế Hà Nội sẽ quan tâm tới các đơn vị điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Để giảm thiểu thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh vào ngày 27 tháng 2, Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản số 570.
Ubnd gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ubnd các huyện thị xã về việc cho học sinh.
Từ lớp 1 đến lớp 6 tại 18 huyện thị xã chuyển từ dạy và học trực tiếp tại trường.
Sang học trực tuyến để phòng chống dịch bệnh.
Dân thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo tại tờ trình số 465.
Vào ngày 27 tháng 2 năm 2022 về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã chuyển trạng thái dạy học.